Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến thăm và chúc Tết Ban Tiếp công dân Trung ương.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đã biểu dương những nỗ lực mà Ban Tiếp công dân Trung ương đã làm.
Trong năm 2019, trong công tác tiếp công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại.
Đồng thời đề nghị trong năm 2020, Ban Tiếp công dân Trung ương tiếp tục chủ trì.
Nòng cốt điều phối hoạt động tiếp công dân của 9 cơ quan khác.
Chủ động trao đổi thông tin với các địa phương để kịp thời xử lý các vụ việc.
Nhất là các thời điểm diễn ra các sự kiện chính trị quan trọng.
Các cơ quan cần bảo đảm không để phát sinh các điểm nóng, phức tạp kéo dài.
Tiếp nhận và xử lý nhanh thông tin từ phản ánh của báo chí và người dân.
Tại buổi làm việc, đoàn tiếp công dân cũng kiến nghị Thanh tra Chính phủ hoàn thiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về khiếu nại, tố cáo, bảo đảm đáp ứng yêu cầu trong quản lý nhà nước về công tác tiếp công dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo của ngành, bảo đảm hệ thống thông tin mạng an toàn, thông suốt trong quá trình hoạt động của ban.
Năm 2019, trụ sở tiếp công dân Trung ương đã tiếp 4.697 lượt với 18.566 công dân, tăng 8,6% so với năm 2018.
Có 59 báo cáo lãnh đạo thanh tra chính phủ xin ý kiến chỉ đạo về các vụ việc phức tạp.
Qua công tác tiếp công dân và xử lý đơn thư đã báo cáo, đề xuất xin ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Thanh tra Chính phủ đối với 123 vụ việc.